Trước phần giải trình của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh về vấn đề 5 dự án nghìn tỷ không hiệu quả.
Theo ý kiến của các đại biểu Quốc hội, cần quy rõ trách nhiệm của từng cơ quan, từng cá nhân để xử lý.
trước phần giải trình của bộ trưởng bộ công thương trần tuấn anh về vấn đề năm dự án nghìn tỷ không hiệu quả

Chúng ta quyết định đầu tư không đúng. Ngay từ đầu quyết định là chúng ta đã thấy nó bấp bênh rồi.
Thấy khả năng là không phát huy được hiệu quả nhưng mà vì cái gì đó chúng ta vẫn quyết định đầu tư.
Thì cái đó phải quy trách nhiệm một cách rõ ràng và phải chịu trách nhiệm với điều đó.
Nếu quyết định của Quốc hội thì Quốc hội phải chịu trách nhiệm.
Còn nếu cá nhân hoặc tổ chức nào quyết định đầu tư theo thẩm quyền thì nên kiểm tra.
Và có một cái câu trả lời thỏa đáng cho Quốc hội và nhân dân.
Thực tế cơ chế.
Hiện nay của chúng ta còn chồng chéo về trách nhiệm.
Không rõ về chức năng nhiệm vụ giữa các cấp, giữa các đơn vị với nhau.
Dẫn đến việc khó quy trách nhiệm.
Vì thế, nếu không có sự cải cách mạnh mẽ.
Thì việc quy trách nhiệm người đứng đầu không hề đơn giản.